Thưa quý vị, gần đây trên mạng xã hội cũng như ở các buổi sinh hoạt của một số hội nhóm.
Có những người đã lợi dụng quyền dân chủ, nhân quyền để tiến hành những hoạt động tuyên truyền.
Xuyên tạc chống phá đường lối, quan điểm chính sách của Đảng và nhà nước ta.
Đó là những việc làm sai trái cần phải được lên án mạnh mẽ, bởi chính những người này.
Đang muốn gây chia rẽ và phá hoại khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Họ là ai? Tuyên truyền xuyên tạc chống phá chế độ với mục đích gì?
Những câu hỏi đó cần phải được làm rõ để nhân dân nhìn nhận thấu đáo, tự nâng cao cảnh giác.
Và đồng thời có biện pháp ngăn chặn kịp thời, không để cho họ tự tung tự tác.
Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, 21 giờ 33 phút tối ngày 8 tháng 12, niềm vui vỡ òa với hàng triệu người hâm mộ bóng đá.
Khi trận chung kết bóng đá nữ SEA Games 30 khép lại với chiến thắng 1-0 của Việt Nam trước Thái Lan.
Trên các số báo ra ngày hôm nay đều có bài viết về chiến thắng.
Vang dội này của đội tuyển bóng đá nữ.
Các cô gái Việt Nam đã khiến người hâm mộ đầy thán phục khi mà thi đấu với tinh thần quả cảm.
Của những chiến binh để đánh bại tuyển nữ Thái Lan, qua đó bảo vệ thành công huy chương vàng SEA Games.
Ngay sau chiến thắng của đội tuyển nữ thì Bộ trưởng Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Chủ tịch Ủy ban Olympic Việt Nam Nguyễn Ngọc Thiện đã quyết định thưởng đội tuyển nữ 1 tỷ đồng.
Cho ngôi vô địch SEA Games lần thứ 6 này.
Đây là sự động viên kịp thời của Ủy ban Olympic Việt Nam với chiến thắng của lòng quả cảm.
Và ý chí quyết tâm của tuyển nữ Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn, gỡ khó trong giải ngân vốn đầu tư công ngành giao thông.
Là nội dung đáng chú ý được đăng tải trên báo Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Theo thống kê của Bộ Tài chính, thì ước tính thanh toán vốn đầu tư phát triển nguồn ngân sách nhà nước.
Trong 8 tháng vừa qua, đạt hơn

29 bộ ngành và 18 địa phương có tỷ lệ giải ngân dưới 40%.
Có nghĩa là thấp hơn nhiều so với cùng kỳ năm 2019.
Tại cuộc họp chính phủ tháng 8, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã phê bình tình trạng giải ngân chậm.
Của Bộ Giao thông Vận tải và yêu cầu cần có các biện pháp chủ động hơn.
Trong vòng 4 năm kể từ tháng 11 năm 2015, Thủ tướng 6 lần yêu cầu Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Tập trung chỉ đạo xử lý dứt điểm vi phạm tại dự án số 8B Lê Trực, quận Ba Đình.
Thế nhưng những sai phạm của công trình này.
Vẫn tồn tại, thách thức hiệu lực quản lý nhà nước ở ngay trung tâm của thủ đô.
Đây là nội dung chính của bài viết được đăng tải trên báo Thanh Niên.
Theo đó thì không chỉ dư luận quan tâm và bức xúc mà tại kỳ họp Quốc hội vừa qua.
Cử tri rất gay gắt về vụ việc này, cho rằng có chuyện mờ ám.
Nếu chủ đầu tư không tự tháo dỡ thì cưỡng chế.
Và thậm chí là phải xem xét về mặt hình sự vì có dấu hiệu vi phạm quy định về xây dựng.
Thủ tướng nói mà không xử lý được nữa.
Thì có ai đấy cần phải từ chức về việc này.
Phải dứt khoát để xử lý các công trình khác.
Cử tri không chấp nhận việc để vi phạm lâu như thế.
Và người ta nói rằng xử dân thì rất dễ.
Nhưng xử lý những người có trách nhiệm thì rất khó.
Nếu 8B Lê Trực không được giải quyết.
Thì các công trình của Mường Thanh hay là các nhà đầu tư khác cũng không giải quyết được.
Nằm trong loạt bài những bất cập tại Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn.
Báo Thời nay số ra ngày hôm nay đăng tải kỳ 1.
Lập lờ từ chuyện phân phối lợi nhuận cổ tức.
Vừa qua, Thanh tra Bộ Tài chính đã chính thức kết luận.
Về việc thanh tra chấp hành pháp luật về tài chính kế toán và thuế.
Tại 10 đơn vị của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn.
Thanh tra Bộ đã chỉ ra hàng loạt những bất cập trong hoạt động và kinh doanh.
Của Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn cũng như là các đơn vị thành viên.
Với nhiều dấu hiệu lập lờ trong các khoản thu chi và kể cả các khoản lợi nhuận sau thuế.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang nhất và trang 23.
Chương trình xin được tiếp tục với thông tin được đăng tải trên báo Lao động.
Các tỉnh miễn giảm, Hà Nội lại liên tục tăng học phí.
Trong khi các thành phố lớn như là thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng.
Thực hiện chủ trương miễn giảm, hỗ trợ học phí cho học sinh.
Hà Nội sau khi tăng học phí với học sinh mầm non và trung học phổ thông.
Lại tiếp tục thực hiện điều này với trường chất lượng cao trên địa bàn.
Theo các chuyên gia, thì giáo dục Hà Nội cần phải minh bạch thu chi.
Và công khai chất lượng của các trường chất lượng cao trên địa bàn.
Và lắng nghe nguyện vọng đề đạt của phụ huynh để xác định được mức học hợp lý với mặt bằng chung.
Thưa quý vị, nguy hiểm xe gắn máy dưới 50 cc không bằng lái là cảnh báo của tác giả bài viết.
Được đăng tải trên báo Giao thông.
Theo bài viết, dù là dung tích thiết kế dưới 50 cc nhưng mà tốc độ di chuyển.
Có thể lên tới mức là 80 km một giờ, thì loại hình phương tiện này đang tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông rất cao.
Có một thực tế là phần lớn các phụ huynh mua xe gắn máy cho con đều là vì lý do tiện dụng.
Không phải học hay là thi giấy phép lái xe.
Do vậy khi mà tham gia giao thông thì các em vừa không hiểu luật.
Và vừa không có kỹ năng xử lý được các tình huống trên đường.
Rất dễ xảy ra va chạm và tai nạn giao thông.
Thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.